Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an đã chứng minh những đối tượng phản động đã chi ra hàng nghìn đô la Mỹ để thực hiện các quảng cáo chính trị trên Facebook nhằm tuyên truyền, xuyên tạc, bôi đen về tình hình dịch bệnh COVID-19 tại Việt Nam, hàm chứa nhiều nội dung chống phá nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Phần lớn những thông tin này không được tiếp nhận và đã bị nhân dân ta bài trừ, phản bác kịch liệt.
Tuy nhiên, cũng còn có một số người nhẹ dạ, cả tin đã rơi vào bẫy thông tin giả, vội vàng chia sẻ những thông tin gây nhiễu loạn.
Người dân hơn lúc nào hết cần phải hết sức chủ động, nâng cao cảnh giác, không tin, không cổ súy, không lan truyền các thông tin thất thiệt và có những hành động tẩy chay các thông tin xấu độc.
Đây cũng là thông điệp của bản tin nhanh tối nay. Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Có mục đích ngụy tạo bức tranh đen tối về tình hình dịch bệnh tại Việt Nam.
Từ ngụy tạo luận cứ giả, các thế lực thù địch đổ lỗi cho nhà nước về nguyên nhân để xảy ra dịch bệnh là đã không ngăn chặn ngay từ đầu.
Đồng thời ly gián lòng tin của nhân dân với nhà nước, tạo ra sự hoài nghi, làm mất lòng tin của cộng đồng quốc tế đối với Việt Nam.
Các đối tượng đã làm ra, xây dựng ra các cái nội dung thông tin, các cái kịch bản mà trong đó rất rất nhiều thông tin là các đối tượng lợi dụng những cái thông tin trộn lẫn, pha lẫn những cái thông tin mà có thật với những thông tin mà không có thật, để cho người dân người ta khi người ta tiếp cận những thông tin này thì nghĩ rằng là tất cả những thông tin đều có thật, nhằm hướng lái vào cái mục đích chính trị đằng sau.
Với quyết tâm chống dịch như chống giặc, hiện nay dịch bệnh đang kiểm soát, giảm đến mức thấp nhất, nhưng những thế lực thù địch vẫn không dừng lại mà chúng lại tiếp tục điên cuồng chống phá và tiếp tục phát tán những thông tin xấu độc.
Để không rơi vào ma trận tin giả, mỗi người sử dụng mạng xã hội không nên chia sẻ những thông tin chưa được kiểm chứng từ những nguồn không chính thống.